Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU gọi tắt là EVFTA đã kết thúc toàn bộ quá trình rà soát pháp lý.
Tiến tới chính thức ký kết ngày 25 tháng 7 năm 2018 tại Bruxelles, Vương quốc Bỉ.
Hiệp định này được đánh giá là một hiệp định toàn diện, chất lượng cao, bảo đảm cân bằng lợi ích cho cả Việt Nam, EU.
Và được kỳ vọng sẽ tạo động lực thúc đẩy mạnh mẽ thương mại và đầu tư giữa hai bên.
Doanh nghiệp này hiện xuất khẩu mặt hàng dệt may sang thị trường EU chiếm khoảng 75%.
Đại diện doanh nghiệp cho biết, khi FTA Việt Nam EU có hiệu lực thì cơ hội cho các sản phẩm dệt may vào thị trường EU.
Sẽ tăng lên rất nhiều bởi những ưu đãi về mặt thuế xuất khẩu. Hiện nay thì nếu ở.
Chúng tôi thì một năm tổng ty chúng tôi xuất khẩu vào khoảng 280 triệu đô. Nếu như theo cái tính bình quân thôi, với khoảng độ 40% được giảm thuế bằng không thì cũng được vào khoảng 100 triệu đô được giảm thuế.
Triệu đô giảm thuế và cái thuế suất chẳng hạn 17% bình quân thì sẽ được vào khoảng 17 triệu tiền thuế giảm.
Có nghĩa là tiền của tôi sẽ giảm đi được 17 triệu tiền thuế.
Ngay khi EVFTA có hiệu lực.
Eu.
Cam kết xóa 85,6% tổng thuế, tương đương khoảng hơn 70% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam vào EU.
Ngoài ra, trong vòng 7 năm kể từ khi EVFTA có hiệu lực, EU cam kết xóa bỏ 99,2% dòng thuế.
Tương đương với 99,7 kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Trong đó có các mặt hàng có thế mạnh của Việt Nam.
Ở chiều ngược lại, trong vòng 10 năm, Việt Nam cam kết sẽ xóa bỏ trên 99% số dòng thuế với các mặt hàng của EU.
Với các doanh nghiệp Việt Nam mà nói thì đây là cơ hội tuyệt vời để mở rộng thị trường cũng như gia tăng lợi nhuận.
Những ưu đãi về thuế sẽ tiết kiệm một khoản chi phí lớn cho các doanh nghiệp trong lĩnh vực dệt may, thủy sản, giày dép.
Tôi nghĩ nền kinh tế Việt Nam sẽ thay đổi theo hướng tích cực nhờ những gì mà FTA mang lại cho những ngành có giá trị kinh tế cao.
Hiệp định cũng đưa ra một số nguyên tắc tạo điều kiện cho xây dựng môi trường kinh doanh thuận lợi với cả hai bên.
Cùng với đó còn tạo điều kiện cho doanh nghiệp hai bên tiếp cận thị trường của nhau một cách rất thuận lợi.
Cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam và EU là ngang nhau.
Hiện tại, doanh nghiệp của Việt Nam sẽ phải cạnh tranh với một số các doanh nghiệp của EU ngay cả trong nước.
Bởi vì trước một cơ hội to lớn như vậy thì các doanh nghiệp FDI của nước ngoài cũng sẽ vào Việt Nam sản xuất và để hưởng các ưu đãi của Việt Nam khi xuất khẩu sang khu vực này.
Tuy nhiên, những thách thức này sẽ là cơ hội nếu các doanh nghiệp Việt Nam biết tận dụng nó để thay đổi và vươn lên, tạo ra giá trị cạnh tranh cho hàng hóa của mình.
Với 27 quốc gia thành viên, EU là nhà nhập khẩu lớn thứ hai trên thế giới, nên Việt Nam cũng có nhiều khả năng tăng mạnh xuất khẩu vào thị trường này.
Trong chiến lược xuất khẩu của Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn 2030, thì EU được coi là một.

Tuy nhiên, để tận dụng tốt FTA trong việc xuất khẩu sang EU thì cộng đồng doanh nghiệp cần phải nắm vững thông tin hội nhập để phân tích tác động của tiến trình hội nhập đối với doanh nghiệp và sản phẩm của mình.